Theo báo cáo mới nhất của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận 38 ca tử vong do sốt xuất huyết. Dự báo, tình hình dịch bệnh sẽ còn có những diễn biến phức tạp, nguy cơ gia tăng số ca mắc trong thời gian tới.
Theo Cục Y tế Dự phòng, 38 ca tử vong do sốt xuất huyết tập trung chủ yếu tại các tỉnh phía Nam, riêng thành phố Hồ Chí Minh có đến 9 ca tử vong. Đáng chú ý, hầu hết các bệnh nhân tử vong đều đến bệnh viện muộn.
Những năm trước, bệnh sốt xuất huyết thường xuất hiện nhiều ở trẻ em. Tuy nhiên năm nay, số ca bệnh là người lớn tăng khá rõ, chiếm hơn 40% tổng số ca bệnh. Hiện đang là cao điểm của mùa dịch sốt xuất huyết, số ca mắc tăng nhanh tại nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước và chưa có dấu hiệu dừng lại.